Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, thì tháng 1 năm 2020, lượng ô tô nguyên chiếc các loại đăng ký tờ khai hải quan nhập khẩu đã giảm mạnh tới 35.
Có nghĩa là giảm tới 2.349 chiếc so với lượng nhập khẩu trong tháng 12 năm 2019.
Số lượng nhập khẩu ước tính 4.281 chiếc, đạt 111 triệu đô la Mỹ tương ứng.
Trong đó chủ yếu có xuất xứ từ Thái Lan với 1.832 chiếc và từ Indonesia với 1.703 chiếc.
Số xe nhập khẩu từ hai thị trường này chiếm tới 83% lượng xe nhập trong tháng này.
Cũng theo thống kê của Tổng cục Hải quan, trong số các loại xe thì ô tô nguyên chiếc từ 9 chỗ trở xuống giảm mạnh tới 65,5% so với cùng kỳ năm trước.
Điều đáng nói, xe trên 9 chỗ ngồi trong tháng 1 năm 2020 chỉ có 8 chiếc xuất xứ Trung Quốc.
Và được làm thủ tục nhập khẩu về qua cửa khẩu tp Hcm với trị giá là 58 triệu usd.
Thống kê trong tháng 1 năm 2020 cũng cho biết loại xe vận tải nhập vào Việt Nam đạt 1.490 chiếc với trị giá đạt 44,6 triệu đô la Mỹ.
Giảm mạnh 24,9% về lượng và giảm 36% về giá trị so với tháng trước.